Thưa quý vị, Bắc Bộ sẽ đón ngày Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5 với thời tiết rất chiều lòng người.
Trời tạnh ráo có nắng cùng nhiệt độ dịu mát khi cao nhất ngày chỉ từ 26 đến 29 độ.
Thời tiết đẹp như vậy sẽ giúp quý vị lưu giữ được những khoảnh khắc đẹp khi tham gia các hoạt động vui chơi giải trí ngoài trời.
Còn với Nam Bộ thì trong ngày hôm nay, nắng nóng gia tăng sẽ bao phủ phần lớn khu vực với mức nhiệt lên tới 35 đến 37 độ.
Quý vị hãy hạn chế các hoạt động vui chơi ngoài trời vào lúc nắng có được cường độ mạnh nhất là vào giữa trưa và đầu giờ chiều.
Để đảm bảo sức khỏe.
Như vậy là thời tiết tại hầu khắp các vùng miền trên cả nước trong ngày hôm nay thì đều tạnh ráo.
Chúc quý vị sẽ có một ngày nghỉ lễ thật nhiều niềm vui và ý nghĩa.
hẹn gặp lại